Mở đầu bản tin sẽ là thông tin về vụ án đâm bạn nhậu tử vong tại Đà Nẵng.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử lưu động bị cáo Nguyễn Văn Hà, 32 tuổi.
Trú tại phường Hòa Xuân, quận Cẩm Lệ về hành vi giết người.
Theo cáo trạng, bị cáo Hà và anh Nguyễn Hữu Tiến đang nhậu thì thấy một người bạn.
Tiến rủ vào nhậu cùng nhưng người này bỏ đi.
Sau đó Tiến đã đổ lỗi vì Hà nợ nần người bạn trên cho nên mới bị từ chối.
Bực tức, Hà đã chạy vào bếp lấy kéo đâm vào ngực Tiến khiến Tiến tử vong ngay trên đường đến bệnh viện.
Trước hội đồng xét xử, Nguyễn Văn Hà đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt Nguyễn Văn Hà 19 năm tù về tội giết người.
Thêm một vụ án mạng khác cũng vì mâu thuẫn trong cuộc nhậu.
Tại tỉnh Lạng Sơn vừa xảy ra vụ cố ý gây thương tích dẫn đến án mạng nghiêm trọng khiến hai người thương vong.
Sự việc xảy ra tại xóm Đồng Giản.
Thôn Đồng Liên, xã Hòa Sơn, huyện Hữu Lũng.
Trước đó, ông Nông Văn Cường cùng với Triệu Văn Thịnh và Nguyễn Văn Tình là hàng xóm cùng thôn rủ nhau uống rượu.
Trong lúc say rượu, Cường và Thịnh có xảy ra mâu thuẫn cãi vã nên Cường bỏ về nhà.
Khoảng một tiếng sau, trên đường về, Thịnh và Tình gặp Cường.
Hai bên tiếp tục xảy ra xô xát.
Sau đó Cường chạy về nhà lấy một con dao quắm chém liên tiếp vào vùng đầu của Thịnh và Tình.
Hậu quả Nguyễn Văn Tình tử vong sau khi đi cấp cứu, còn Triệu Văn Thịnh bị thương nặng.
Vâng, đã có không ít các cuộc án mạng, các vụ án mạng xảy ra sau các cuộc nhậu.
Và đáng chú ý là việc lạm dụng rượu quá nhiều trong một thời gian dài.
Dễ dẫn tới ảo giác, loạn thần, hoang tưởng.
Đã có nhiều người nghiện rượu đến mức bị loạn thần.
Và việc lạm dụng rượu bia không chỉ gây ảnh hưởng tới sức khỏe bản thân.
Mà còn gây ra những vụ án thương.
Tâm đau lòng trong thời gian vừa qua là vấn đề đáng báo động về tình trạng này.
Cuối tháng 8 năm 2022, Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Kạn xét xử và tuyên phạt bị cáo Tạ Văn Thường, 40 tuổi.
Trú tại huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn, 10 năm tù về tội giết người.
Ở địa phương, Tạ Văn Thường là người nghiện rượu, không công ăn việc làm.
Lại thường xuyên sang nhà em dâu là chị Nông Thị An để lấy đồ ăn.
Khi không lấy được thì gây sự chửi mắng.
Cuối năm ngoái, trong một lần sang nhà chị An để kiếm đồ ăn thì bị bắt gặp.
Chị An đã ngăn cản.
Đối tượng xông vào dùng dao chém tới tấp vào đầu và tay nạn nhân.
Hậu quả, chị An bị thương tật 55.
Tại thời điểm thực hiện hành vi phạm tội, bị cáo bị mất khả năng nhận thức và khả năng điều khiển hành vi.
Với kết quả giám định cho thấy Tạ Văn Thường bị bệnh loạn thần do rượu. Hàng ngày.
Là cũng chẳng giúp gia đình cái gì, chỉ có rượu xong là chửi móc thế thôi.
Cái ngôi nhà đấy trước là coi là tôi thì cũng ở đấy.
Về sau nó rượu chè nhiều quá, xong là nó ấy nói không.
Nghe thôi thì để cho nó khác ở.
Về sau nó bán hết.
Bán xong là xong nồi xong chảo bán sạch.
Dỡ cả tấm ván còn không có cái gì khác.
Coi là những đối với những cái người uống rượu coi là tốt nhất là bỏ cái rượu đi là tốt hơn.
Còn uống vào nó nhiều cái chuyện coi là người rượu nó chỉ đạo con người hết.
Còn đối tượng Trần Đình Bản, 58 tuổi, trú tại huyện Bạch Thông, tỉnh Bắc Kạn.
Bực tức về những mâu thuẫn trong cuộc sống vợ chồng.
Đêm 24 tháng 1 năm 2022, khi đã uống rượu say.
Trần Đình Bản dùng dao đâm chém liên tiếp nhiều nhát vào vùng đầu, mặt và người của vợ.
Là bà Đinh Thị Thoa, 59 tuổi, khi bà đang nằm ngủ.
Quá trình điều tra lấy lời khai thì các đối tượng này thường là không nhớ.
Hoặc chỉ nhớ một phần nhỏ.
Cái diễn biến cái quá trình mình thực hiện hành vi phạm tội.
Gây khó khăn trong cái việc mà xác định.
Nội dung diễn biến của vụ án và công tác thử nghiệm điều tra.
Đây chỉ là hai trong rất nhiều vụ án đau lòng đều có nguyên nhân xuất phát từ rượu.
Để phòng ngừa ngăn chặn tình trạng trên.
Mỗi người cần phải biết tự kiềm chế bản thân.
Hạn chế dùng rượu bia để tránh những sự việc đáng tiếc xảy ra.
Khi có biểu hiện loạn thần, cần sớm đưa đến cơ sở y tế để theo dõi điều trị.
Tránh gây ra những hậu quả đáng tiếc.
Lợi dụng trung tâm y tế là nơi khám chữa bệnh để giao dịch ma túy.
Đối tượng Lê Ngọc Thủy sinh năm 1971.
Trú tại khu ga Bắc thị trấn Đồng Mỏ, huyện Chi Lăng, tỉnh Lạng Sơn.
Bị cơ quan điều tra bắt giữ và khởi tố để điều tra.
Nhận được tin báo về việc có hai đối tượng trong khuôn viên trung tâm y tế huyện Chi Lăng.
Có biểu hiện nghi vấn vi phạm pháp luật.
Công an huyện đã nhanh chóng xuống hiện trường xác minh và khống chế các đối tượng.
Khi đang thực hiện hành vi mua bán ma túy.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện tại gầm ghế đá.
Gần vị trí Lê Ngọc Thủy đang ngồi.
Có một túi ni lông bên trong có chứa 13 gói giấy.
Chứa các chất bột màu trắng.
Thủy khai đó là số ma túy vừa ném đi.
Nhằm tránh bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Đối tượng còn lại tên là Nông Văn Hòa.
Sinh năm 1988, trú tại xã Vạn Linh, huyện Tri Lăng.
Được Thủy hẹn đến để giao dịch ma túy.
Quá trình khám xét tại nơi ở của Lê Ngọc Thủy.
Tổ công tác thu giữ một số dụng cụ để sử dụng ma túy.
Phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Đồng Nai vừa bất ngờ đột kích kiểm tra.
Quán LV Club tại khu Phước Hải, thị trấn Long Thành, huyện Long Thành.
Đã phát hiện hai vụ, ba đối tượng tàng trữ trái phép chất ma túy.
Và có hàng chục khách dương tính với chất ma túy.
Tại thời điểm kiểm tra trong quán.
Có khoảng 185 người đang tụ tập vui chơi trong tiếng nhạc lớn.
Trong đó có nhiều đối tượng có biểu hiện phê ma túy.
Phát hiện lực lượng công an, nhiều đối tượng đã bỏ chạy.
Nhưng đã bị lực lượng chức năng kịp thời bắt giữ.
Qua kiểm tra, lực lượng công an bắt quả tang.
Ba đối tượng đang có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ là 4 gói ma túy đá, 9 bình khí bóng cười, 27 bình hút xì xa.
Bao thuốc lá không có hóa đơn chứng từ.
Ngay sau đó các đối tượng và tăng vật đã được đưa về trụ sở công an huyện Long Thành để làm việc.
Qua test nhanh ma túy 180 người.
Phát hiện có 52 người dương tính với chất ma túy.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Tây Ninh.
Phối hợp với công an huyện Châu Thành.
Chia thành ba tổ công tác đột kích vào ba điểm đang hoạt động tổ chức đánh bạc.
Và đã bắt quả tang mời làm việc 7 người có liên quan.
Hàng ngày, đối tượng Trần Thị Ánh Tuyết sử dụng điện thoại để nhận phơi đề.
Mỗi ngày số tiền trên phơi đề mà các đối tượng giao nhận với nhau.
Thấp nhất khoảng 70 triệu đồng và cao nhất khoảng 100 triệu đồng.
Tăng vật thu giữ là 19 triệu đồng, 11 điện thoại di động.
Và 8 cuốn tập ghi phơi số đề và nhiều tài liệu đồ vật có liên quan.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đang phối hợp với các lực lượng chức năng.
Tiếp tục đo đếm củng cố hồ sơ để xử lý một chủ xưởng gỗ.
Tập kết gỗ trái phép hơn 60 mét khối gỗ lậu quý hiếm ngay giữa trung tâm thành phố.
Sau một thời gian dài theo dõi nắm tình hình.
Đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Buôn Ma Thuột đã kiểm tra phát hiện.
Tại trụ sở của công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ gỗ Phương Tây Nguyên.
Ở đường Đinh Núp, phường Tân Lập.
Đang tập kết số lượng lớn gỗ trái phép.
Giám đốc công ty này là ông Lê Xuân Hiệp, 45 tuổi, trú tại phường Tự An, thành phố Buôn Ma Thuột.
Qua đo đếm, công an thành phố Buôn Ma Thuột xác định.
Trong kho xưởng của công ty này đang tập kết hơn 60 mét khối gỗ tròn.
Chủng loại căm xe thuộc nhóm 2 quý hiếm.
Đường kính từ 10 cm đến 25 cm, chiều dài từ 4 đến 1 m.
Và tất cả số gỗ trên đều không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Bước đầu ông Hiệp khai nhận toàn bộ số gỗ này là của anh trai tên Lê Xuân Hải, 65 tuổi.
Chú cùng phường và một số người khác gửi tập kết ở đây để cưa xẻ chế biến.
Hiện vụ việc đang được lực lượng cảnh sát kinh tế công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Về mở rộng điều tra vụ Việt Á, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam.
Khám xét đối với ông Phạm Xuân Thăng, nguyên Bí thư Tỉnh ủy Hải Dương.
Và ông Phạm Mạnh Cường, nguyên Giám đốc Sở Y tế Hải Dương.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra vụ án vi phạm quy định.
Về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Đưa hối lộ, nhận hối lộ xảy ra tại công ty Việt Á và các đơn vị địa phương liên quan.
Thuộc diện theo dõi chỉ đạo của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Mở rộng điều tra vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an xác định.
Ông Phạm Xuân Thăng và ông Phạm Mạnh Cường có hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Chỉ đạo làm trái các quy định của pháp luật trong đấu thầu.
Để công ty Việt Á thu lợi bất chính số tiền đặc biệt lớn.
Gây thiệt hại đặc biệt nghiêm trọng tài sản của nhà nước.
Đã phạm vào tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Quy định tại khoản 3 điều 356 Bộ luật hình sự.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định lệnh nêu trên.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Ra soát, kê biên, phong tỏa tài sản của các đối tượng.
Để đảm bảo triệt để thu hồi tài sản cho nhà nước.
Khoảng 60 người Việt Nam bị lừa làm việc trong một casino.
Ở tỉnh Svay Rieng, Campuchia.
Đã lợi dụng cơn mưa lớn tháo chạy về hướng cửa khẩu Mộc Bài.
Vào lúc 14 h 30 phút ngày 17 tháng 9.
Tại khu vực tòa nhà trung cư kinh doanh đánh bạc online.
Thuộc một casino khu vực Mộc Bài.
Do người Trung Quốc làm chủ ở ấp Ba Vét Kandan, phường Ba Vét, thành phố Ba Vét, tỉnh Svay Rieng.
Có khoảng 60 người Việt Nam bị lừa lao động.
Tháo chạy về phía đồn cửa khẩu Ba Vét.
Tuy nhiên, chỉ có 56 người chạy thoát khỏi casino.
Và được tiếp nhận ở cửa khẩu.
Người bị bắt giữ trở lại.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bình Dương.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ và công an thành phố Di An.
Vừa triệt xóa một đường dây ma túy do đối tượng Trương Minh Thế.
Trú tại thành phố Di An, tỉnh Bình Dương cầm đầu.
Thu giữ hơn 1,6 kg ma túy các loại.
Lực lượng chức năng phát hiện đối tượng Thế.
Móc nối với các đối tượng đưa ma túy từ Nghệ An vào Bình Dương để tiêu thụ.
Thế đã chia nhỏ ma túy để bán lại cho các con nghiện trên địa bàn thành phố Di An, thành phố Hồ Chí Minh.
Đến khoảng 22 h ngày 16 tháng 9.
Cơ quan cảnh sát điều tra tiến hành khám xét khẩn cấp nhà ở của Trương Minh Thế.
Thu giữ tăng vật là 8 túi ni lông có chứa chất tinh thể màu trắng.
Viên nén có chứa chất ma túy.
Một khẩu súng, 20 viên đạn và số tiền 30 triệu đồng.
Với hành vi cướp giật tài sản, đối tượng Bàn Duy Việt sinh năm 2000.
Trú tại huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.

Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bảo Thắng khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Bàn Duy Việt là đối tượng đã thực hiện hành vi cướp chiếc điện thoại di động gần 3 triệu đồng.
Để trong hộp giấy từ nhân viên giao hàng tiết kiệm.
Khi mang hàng đến thôn Làng Trưng, xã Sơn Hải, huyện Bảo Thắng.
Vào chiều tối ngày 15 tháng 7.
Bước đầu Việt khai nhận do muốn có điện thoại mới để dùng mà lại không có tiền mua.
Cho nên Việt đã nảy sinh ý định cướp tài sản.
Sau đó Việt lên trang web đặt mua một chiếc điện thoại iPhone với giá 2.850.000 đồng.
Rồi hẹn giao hàng tới khu vực hẻo lánh tại thôn Làng Trưng, xã Sơn Hải.
Lợi dụng sơ hở trong lúc kiểm tra điện thoại.
Việt đã cầm điện thoại và chạy trốn.
Liên quan đến đối tượng tại Đồng Nai tự xưng là công an để uy hiếp cưỡng đoạt tiền của người dân.
Công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai vừa có kết luận điều tra.
Đề nghị Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Truy tố đối tượng Hồ Văn Phàng, 31 tuổi về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Cơ quan công an xác định đối tượng Hồ Văn Vàng đã đến quán cà phê của chị Nguyễn Thị Thúy.
Tại xã Long An, huyện Long Thành.
Xuất trình một thẻ có logo huy hiệu công an.
Tự xưng là cảnh sát hình sự và yêu cầu được kiểm tra quán.
Sau khi kiểm tra, Vàng đe dọa quán của chị Thúy đang vi phạm pháp luật.
Có thể bị phạt tới 45 triệu đồng và có thể ở tù từ 1 đến 2 năm.
Chị Thúy xin Vàng bỏ qua để tiếp tục kinh doanh.
Vàng yêu cầu chị Thúy đưa số tiền từ 3 đến 4 triệu đồng thì sẽ bỏ qua.
Chị Thúy đưa trước cho Vàng 1 triệu đồng.
Hẹn đến chiều sẽ đưa hết số tiền còn lại.
Khi đối tượng Vàng đến quán cà phê của chị Thúy để nhận thêm số tiền còn lại.
Thì đã bị lực lượng công an bắt quả tang.
Tại cơ quan công an, Vàng đã khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Sau khi nhận được trình báo của nhiều người dân bị kẻ gian đột nhập.
Trộm mất tài sản có giá trị.
Vào cuộc điều tra làm rõ, công an tỉnh Đồng Nai đã bắt giữ hàng loạt đối tượng.
Chuyên hoạt động trộm cắp nhà dân tại nhiều địa bàn.
Đa số đều là các đối tượng không nghề nghiệp và nghiện ma túy.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng đã khai nhận cách thức đột nhập nhà dân.
Để thực hiện chót lọt hành vi trộm cắp.
Qua đó cảnh báo tới người dân tiếp tục nâng cao cảnh giác với loại tội phạm này.
Nhận được đơn trình báo của gia đình các bị hại.
Về việc lợi dụng lúc gia đình đi vắng vào đêm tối.
Đối tượng trộm cắp đã phá khóa cửa đột nhập vào nhà dân.
Ở địa bàn các huyện Nhơn Trạch, Long Thành, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Và tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Lấy đi nhiều tài sản có giá trị như điện thoại, ví tiền và xe máy.
Rồi nhanh chân tẩu thoát.
Tổng giá trị tài sản chúng lấy được lên đến hàng trăm triệu đồng.
Sau một thời gian xác minh điều tra.
Công an huyện Nhân Trạch làm rõ ba đối tượng là.
Châu Thanh Vũ, 27 tuổi, quê ở tỉnh Vĩnh Long.
Nguyễn Thành Nam, 27 tuổi, quê ở tỉnh Khánh Hòa.
Và Lê Thị Thu Thảo, 20 tuổi, quê ở tỉnh Cà Mau.
Thực hiện hành vi trộm cắp tài sản nói trên.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận.
Do không có nghề nghiệp lại nghiện ma túy.
Để có tiền tiêu xài.
Khi phát hiện gia đình bị hại đi vắng.
Đã phá khóa cửa lẻn vào trộm cắp tài sản.
Thì em mới qua, em mới vừa em vòng chạy em vòng ở dưới công nghiệp 6 á. Em đang kiếm sắt em bán gì, Nam điện về nói anh ơi có chiếc xe chiếc Center nè.
Thì mới chạy về.
Tiếp đó, Công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Đã điều tra làm rõ.
Lương Công Duy, 31 tuổi, trú tại xã Xuân Tây.
Huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai.
Là đối tượng gây ra vụ trộm cắp táo bạo.
Tại tiệm điện thoại Phú Apple.
Ở khu phố Cẩm Tân, phường Xuân Tân.
Thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Biết không có người trông coi, Duy đã dùng kéo.
Cắt tôn rồi đột nhập vào bên trong.
Lấy trộm 16 điện thoại di động các loại.
Một máy tính xách tay.
Và số tiền thẻ điện thoại trị giá 2 triệu đồng.
Tổng tài sản trộm cắp lên đến gần 100 triệu đồng.
Rồi nhanh chân tẩu thoát.
Lương Công Duy là đối tượng có hai tiền án.
Về tội trộm cắp tài sản và mua bán trái phép chất ma túy.
Cũng qua công tác đấu tranh.
Với loại tội phạm này.
Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 4 đối tượng.
Vong Cún Sầu, 38 tuổi, Huỳnh Hữu Khanh, 38 tuổi.
Nguyễn Thanh Hùng, 41 tuổi.
Cả ba cùng chú tại tỉnh Đồng Nai.
Và Lâm Huỳnh Tiên Phong, 39 tuổi.
quê ở thành phố Hồ Chí Minh.
Là những đối tượng đã gây ra vụ trộm cắp.
Trên địa bàn thành phố Biên Hòa.
Chỉ đạo lực lượng trinh sát.
Gọi hỏi, răn đe.
Các đối tượng có tiền án tiền sự.
Biểu hiện nghi vấn hoạt động phạm tội.
Liên quan đến tội phạm trộm cắp.
Để lập hồ sơ quản lý.
Tuần tra vũ trang, tuần tra hóa trang.
Mật phục để phát hiện bắt giữ các đối tượng.
Có biểu hiện nghi vấn đến hoạt động.
Tội phạm trộm cắp, tội phạm cướp giật.
Qua các vụ việc trên.
Mỗi người dân cần nêu cao tinh thần cảnh giác.
Trong việc tự bảo vệ tài sản.
Chủ động trang bị hệ thống khóa cửa đảm bảo chắc chắn.
Khuyến khích trang bị camera giám sát.
Hoặc chuông báo động chống trộm.
Khi người dân phát hiện đối tượng có biểu hiện nghi vấn.
Cần báo ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất.
Để kịp thời xác minh điều tra, bắt giữ.
Góp phần giữ gìn an ninh trật tự trên địa bàn.